Về Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, tỉnh Đắk Lắk đã và đang có nhiều nỗ lực trong thực hiện nhiệm vụ nêu trên.
Gần 10 năm, gia đình ông Vũ Văn Hợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, bất đắc dĩ phải gắn bó với những tờ đơn khiếu nại để đòi lại quyền lợi chính đáng của gia đình. Năm
Năm 2009, Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột tiến hành thu hồi 328,5 m2 đất của gia đình ông Hợi để thực hiện hai dự án mở rộng quốc lộ, nhưng lại không chi trả tiền bồi thường hỗ trợ theo quy định vì cho rằng nguồn gốc đất không hợp pháp. Phản đối quyết định đó, ông Hợi làm đơn khiếu nại.
Tháng 7 năm 2016 là Ủy ban thành phố là ban hành quyết định giải quyết lần 2.
Sau khi với toàn bộ cái nội dung của quyết định của Ủy ban thành phố là bác toàn bộ cái nội.
Dung đơn khiếu nại của gia đình. Đấy, và không nhất trí với cái đơn khiếu nại, nên là gia đình là có tiếp tục gửi đơn lên đi Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk để xem xét giải quyết. Sau 2 năm 2 tháng thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã xem xét là giải quyết.
Quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk sau đó đã khôi phục lại quyền lợi cho gia đình ông Vũ Văn Hợi. Sự việc khiếu kiện kéo dài 10 năm mới có hồi kết.
Và thực hiện cái chỉ đạo.
Của Ủy ban tỉnh thì thanh tra tỉnh đã thành lập cái tổ xác minh vụ việc. Và qua xác minh thì thấy rằng là cái việc thành phố Buôn Ma Thuột là xây dựng phương án bồi thường cho gia đình ông là nó không đúng.
Nó không đúng, gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của công dân. Do đó, thanh tra tỉnh đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh là khôi phục quyền lợi cho gia đình ông Hợi.
Khi được một cái quyết định là công nhận cái điều kiện những cái.
Đồng chí Nguyễn Thịnh Phát, Phó Chánh Thanh tra tỉnh khẳng định sự việc gia đình ông Hợi không phức tạp.
Vậy nhưng Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột phải mất đến 10 năm mới có thể giải quyết dứt điểm.
Trong quá trình giải quyết lại ban hành những quyết định chưa đúng pháp luật, khiến người dân phải đi tới, đi lui, gửi đơn khắp nơi.
Khi cho anh em vào xác minh thì cũng trao đổi với thành phố Buôn Ma Thuột là.
Các anh cũng trình bày là cũng do là cái khâu tiếp nhận đơn thư của thành phố là nó không chính xác và nó không đầy đủ.
Khi mà vào sổ và công văn đến thì cái bộ phận văn thư là nó bỏ sót.
Bỏ sót, thế thì cũng là do cái bỏ sót cho nên là không có trình lên cấp có thẩm quyền để chỉ đạo giải quyết ngay.
Cho nên là các cái lần như thế.
Cho nên là chúng tôi có nhắc nhở chấn chỉnh công việc là khi tiếp nhận đơn thư công dân là phải vào sổ sách nó đầy đủ.
Và trình người có thẩm quyền để quyết định chỉ đạo giải quyết ngay.
Thế thì thành phố cũng rút kinh nghiệm trong qua cái việc này.
Đồng chí Phạm Văn Thái, Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất của thành phố.
Đơn vị chịu trách nhiệm trong việc xác định nguồn gốc đất, lập phương án bồi thường cho các hộ dân trong dự án cho rằng.
Sự việc nhà ông Hợi sai sót bắt nguồn từ việc xác định nguồn gốc đất.
Chưa chính xác, từ đó dẫn đến việc lên phương án đền bù sai.
Vậy nhưng cái sai đó không phải do Trung tâm Phát triển Quỹ đất. Thực tế thì Trung tâm Phát triển Quỹ đất thì kết hợp với Ủy ban nhân phường Tân An mà xác minh cái nguồn gốc đất á, thì tức là Ủy ban nhân phường là đã cử cán bộ địa chính đã làm việc với chúng tôi và tổ dân phố và khẳng định là cái đất này là lấn chiếm như vậy. Thì trên cái cơ sở đó Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Thì cũng rất là phụ thuộc vào các cái địa phương. Tại vì khi mà địa phương nói là nguồn gốc đất lấn chiếm như vậy và có sử dụng cái thời điểm như vậy.
Thì chúng tôi buộc cũng phải thực hiện theo cái gọi là đồng thuận với cái việc Ủy ban nhân phường như vậy.
Đơn thư đến thì bị bỏ sót.
Quá trình làm việc của cán bộ tham mưu lại chưa hiệu quả.
Khi thanh tra tỉnh vào cuộc, những vấn đề khúc mắc mới được hóa giải.
Cả quá trình đó, chỉ người dân là thiệt thòi.
Từ đó cho thấy.
Những hạn chế của Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình giải quyết đơn thư của người dân.
Tôi thì được đồng chí chủ tịch là giao cho cái trách nhiệm.
Là xử lý các cái vấn đề liên quan đến đất đai.
Bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thực ra là trong cái thời gian vừa qua thì cũng rất là cố gắng rồi.
Cũng rất là chia sẻ với những người dân.
Trong quá trình làm các thủ tục hành chính về đất đai.
Cũng như là bồi thường giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên thì cũng còn rất là nhiều việc phải tiếp tục làm.
Trong đó có cái việc là phải tiếp tục cải cách hành chính.
Để tạo thuận lợi cho người dân.
Và cái việc làm sao để giải quyết được tất cả những cái quyền lợi chính đáng.
Một cách hài hòa giữa lợi ích của nhà nước.
Và lợi ích của người dân có đất bị thu hồi.
Đấy là những cái vấn đề mà hiện nay thì chúng tôi.
Cũng đang rất là trăn trở.
Tôi khẳng định là nó khó.
Chứ không phải là nó có cái nguồn gốc đất.
Tại vì nó rất là nhiều cái thông tin.
Ví dụ như là bồi thường đúng, bồi thường đủ thì không sao.
Mà nếu như mà trong cái quá trình mà kết hợp.
Mà Ủy ban nhân phường cung cấp là đất lấn chiếm.
Mà chúng tôi về lại tham mưu một cái góc độ là.
Đất này ở vậy nếu như mà các cái đơn vị cơ quan kiểm tra thanh tra ra.
Thì chúng tôi là cái đơn vị sẽ là cái đơn vị đầu tiên.
Và người đầu tiên chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Và trước pháp luật thì về góc độ này nọ thì chúng tôi cũng rút ra một cái bài học là cũng có cái bản thân nhìn.
Có thể thấy, những bất cập trong giải quyết.
Khiếu nại tố cáo của người dân như vậy là điều không hiếm gặp.
Cách giải quyết khiếu nại tố cáo như vậy.
Cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho việc khiếu kiện của người dân gia tăng.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về việc xử lý hiệu quả kịp thời.
Những vấn đề gây bức xúc trong dân.
Hiện nay, toàn tỉnh Đắk Lắk xác định.
Còn 8 vụ việc được đưa vào diện tập trung giải quyết.
Tỉnh cũng đã thành lập riêng.
Một tổ giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
Ra soát lại từng sự việc.
Và lên phương án cho từng trường hợp cụ thể.
Quá trình đó.
Việc kiên quyết khắc phục những yếu kém như chỉ ra.
Cùng với việc phát huy trách nhiệm đội ngũ cán bộ công chức đặc biệt.
Là người đứng đầu.
Là giải pháp được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Xác định là quan trọng nhất.
Phát huy trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, tổ chức đảng và thủ trưởng các cơ quan nhà nước được xem là một trong những giải pháp quan trọng. Bởi vì người đứng đầu chính là người lãnh đạo.
Chỉ đạo và điều hành quản lý công công việc.
Vì vậy trong công việc và cái việc là cái trách nhiệm.
Trong cái việc giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
Của người dân trong phạm vi quyền hạn và trách nhiệm của mình.
Vì vậy cái việc là phát huy và nêu cao trách nhiệm.
Của người đứng đầu trong việc giải quyết.
Thì nó sẽ có kết quả và sự chuyển biến tích cực hơn.
Đối với cái tầng lớp cán bộ.
Chuyên tham mưu cho thủ trưởng cấp dưới về cái lĩnh vực này.
Ví dụ cán bộ làm công tác tiếp dân.
Cán bộ làm công tác xử lý giải quyết đơn thư ở cấp dưới.
Thì làm sao là phải được quan tâm.
Quan tâm về chuyên môn nghiệp vụ.
Về chế độ chính sách, về ổn định.
Để người ta có một cái kinh nghiệm nhất định trong công việc.
Thì khi người ta được, khi phát sinh vụ việc ở tại cơ sở.
Tại đơn vị người ta.
Người ta có thể tham mưu giải quyết ngay.
Mà giải quyết có thể là tốt.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện còn 3 vụ việc khiếu nại tranh chấp kéo dài phức tạp.
Đang được Ủy ban nhân dân huyện tập trung giải quyết.
Trong đó nổi lên sự việc khiếu kiện của nhân dân xã Ea Mờ Nang.
Về việc người dân nộp tiền mua đất.
Được quy hoạch thành diện tích đất chợ cách đây gần 30 năm.
Nhưng giờ diện tích đó lại thuộc về doanh nghiệp.
Mà người dân không được nhận bất cứ quyền.

Khi Ủy ban Nhân dân xã Ea Mờ Năng.
Tổ chức quy hoạch khu đất chợ.
Rồi phân lô bán đất cho người dân.
Hộ dân đã nộp tiền mua đất.
Do hoàn cảnh khách quan.
Khu chợ không thể đi vào hoạt động.
Thế nhưng cho đến nay.
Người dân vẫn chưa được cấp đất hay trả lại tiền.
Khi được thông tin đất quy hoạch chợ.
Được giao thầu toàn bộ cho doanh nghiệp.
Người dân Ea Mờ Nang rất bức xúc.
Đâm đơn khiếu kiện chính quyền địa phương.
Coi như là mưu sinh cuộc sống gia đình tôi là tôi muốn mua lại cái lô chợ này.
Để đặng coi như là buôn bán. Nhưng mà từ ngày đó đến nay xã vẫn không hình thành được mà cũng không đưa đẩy được cái gì cho dân hết. Chính quyền là.

Xử lý vụ việc trên, vừa qua.
Ủy ban nhân dân huyện, thanh tra huyện.
Đã tổ chức đối thoại với người dân.
Đề ra phương án xử lý cho vấn đề này.
Mục tiêu là sớm giải quyết quyền lợi.
Của người dân, cấp lại cho những hộ dân.
Đã mua đất quy hoạch chợ trước đây.
Một lô đất khác hoặc có thể nhận tiền đền bù.
Theo nguyện vọng của từng gia đình.
Sự cầu thị, chân thành của chính quyền.
Đã được người dân ghi nhận và phối hợp thực hiện.
Chung là tôi thấy thứ nhất là cái đoàn thanh tra huyện cũng rất tốt, họ cũng về tâm tư nguyện vọng của dân họ cứ hỏi.
Hỏi số dân là thí dụ là mình giờ đền bù.
Dưới kia có được hay không?
Hoặc là nhận tiền là nhận tiền thế nào.
Thì tinh thần thì cũng nhiệt tình, cũng nghe ý kiến.
của nhân dân chứ không phải là không
Cái vụ việc này thì nó diễn ra từ.
năm chín mươi hai chín mươi ba kia
Thì lúc bây giờ thứ nhất là.
Luật đất đai thì quy định.
Nó cũng chưa được chặt chẽ như bây giờ.
Có nghĩa là cấp nào cũng được.
Giao đất rồi thu tiền.
Nó dẫn tới cái hệ lụy.
Cái thứ hai nữa là.
Cái trách nhiệm của cán bộ.
Công chức khi đã làm.
Việt như vậy.
Nhưng mà rồi thay đổi.
Một số đồng chí thì nghỉ hưu.
Một số thì thay đổi nghỉ việc.
Dẫn tới những cái vụ việc là.
Ngay cả là huyện thì cũng.
Không nắm hết được.
Thì tôi đánh giá như thế.
Thì đây cũng là một cái mà tôi nói rằng cái.
Cái thiếu trách nhiệm.
Của cán bộ.
Công chức của chúng ta.
Trong cái việc giải quyết.
Với người dân.
Thế cho nên xuất phát từ cái việc đó mà.
Hiện nay thì Ủy ban nhân dân huyện cũng.
Huyện ủy cũng đã tập trung chỉ đạo.
Quyết liệt cái việc này.
Trong quá trình giải quyết các vụ việc.
Tranh chấp, khiếu kiện, tỉnh Đắk Lắk.
Xác định phải tăng cường đối thoại để giải quyết.
Đúng pháp luật và sát với quyền lợi.
Nguyện vọng chính đáng của dân.
Từ đầu năm đến nay thì.
Đơn thư khiếu nại.
Tố cáo phản ánh của nhân dân.
Đơn thư khiếu nại phản ánh.
Trong đó có khiếu nại là.
Còn lại chủ yếu là.
Cái phần kiến nghị phản ánh.
Thì so với những năm trước thì cái tình hình.
Khiếu nại phản ảnh.
Khiếu nại của người dân thì.
Nó cũng có cái chiều hướng giảm dần.
Cái nguyên nhân giảm.
Thì đó là cái tập trung cái công tác.
Đối thoại của lãnh đạo Ủy ban.
Dân huyện của lãnh đạo.
Quỹ đối với người dân.
Từ đó thì có những cái việc nó bức xúc.
Kéo dài thì huyện cũng đã tập trung giải quyết.
Trong 9 tháng đầu năm.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã duy trì việc.
Tiếp công dân vào.
Ngày 10 hàng tháng.
Cùng phối hợp.
Và mời Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Ban Dân vận Tỉnh ủy, Nội chính Tỉnh ủy.
Và văn phòng Tỉnh ủy.
Bên cạnh đó cũng mời.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Các thành viên của Ủy ban Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Và mời các thủ trưởng các cơ quan.
Ban ngành cùng với.
Một số chính quyền địa phương.
Có liên quan đến nội dung.
Tiếp công dân và khiếu nại tố cáo.
Để thường xuyên trực vào ngày mùng 10.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Thời gian qua, việc tiếp công dân.
Và đối thoại với công dân.
Ở một số cơ quan đơn vị của tỉnh Đắk Lắk.
Còn chưa thật hiệu quả.
Đối thoại không phải là để lắng nghe nhân dân.
Mà phần nhiều mang tính hình thức.
Chính điều đó gây nên hạn chế.
Trong quá trình giải quyết những vấn đề tranh chấp.
Bức xúc kéo dài.
Thứ nhất là do cái công việc.
Xử lý bên nhà nước cũng tương đối nhiều.
Thứ hai nữa là thường phân công.
Cho các đồng chí cấp.
Khó là để trực tiếp.
Theo dõi và xử lý cái việc này.
Và trong thời gian qua.
Thì đương nhiên.
Cũng có một số.
Đồng chí là.
Ngại va chạm và.
Nhưng từ khi chỉ thị 35 ra đời.
Và thực hiện cái.
Pháp luật về tiếp công dân.
Giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
Thì buộc là ít nhất.
Trong một năm thì người đứng đầu.
Phải tiếp được là.
Từ 2 đến 3 lần.
Theo quy định như thế.
Còn lại thì để giải quyết công việc.
Và giao cho cấp phó.
Phân công cho đồng chí cấp phó trực tiếp.
Tuy nhiên trong thời gian tới.
Thì cái vấn đề đó.
Là những cái vấn đề.
Nó cũng còn tồn tại kéo dài như vậy.
Do đó trong thời gian tới.
Thì tiếp tục Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có.
Cái lãnh đạo, cái chỉ đạo.
Kiên quyết hơn.
Trong cái việc đó.
Trong cái việc là giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
Đối với trách nhiệm của người đứng đầu.
Việc Đắk Lắk tập trung.
Xử lý hiệu quả những vấn đề tồn đọng.
Gây bức xúc trong nhân dân là đã.
Và đang thực hiện đúng một nội dung quan trọng.
Được nêu ra trong chỉ thị số 35.
Là trong quá trình chuẩn bị và tiến hành đại hội.
Phải tập trung giải quyết.
Xử lý kịp thời, có hiệu quả.
Những hạn chế, bất cập, yếu kém.
Những vấn đề tồn đọng kéo dài.
Gây bức xúc mà cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Quan tâm để tạo sự tin tưởng.
Đồng thuận cao, góp phần vào thành công.
Của Đại hội Đảng các cấp.